sử dụng rượu bia mà đã sử dụng rượu bia thì theo mình là không nên lái xe
là vì an toàn cho mình và an toàn cho mọi người khi tham gia giao thông

nhưng lại gắn bảng hiệu tuyến cố định. Lái xe không xuất trình được hợp đồng và danh sách hành khách, nhiều xe đón trả khách sai quy định. Để tập trung vào công tác xử lý đối với xe vận chuyển hành khách và công nơ đạt hiệu quả cao.
Thì đội cảnh sát giao thông số 2 tăng cường công tác điều tra cơ bản.
Đặc biệt là trong quá trình tuần tra kiểm soát thì cũng bố trí các đồng chí cán bộ sử dụng các thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Để ghi nhận lại các hành vi vi phạm.
Kiểm tra nồng độ cồn, kiểm soát hoạt động kinh doanh vận tải, tuần tra xử lý vi phạm giao thông.
Là các biện pháp được Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ninh triển khai nhằm kéo giảm tai nạn giao thông.
Với phương châm không có vùng cấm, không ngoại lệ, tất cả các trường hợp vi phạm đều lập biên bản xử lý theo quy định.
Chúng tôi đang tập trung.
Thực hiện tốt cái kế hoạch số 382 cũng như kế hoạch của Bộ Công an và kế hoạch số 5189 của Giám đốc Công an tỉnh.
Về tăng cường tổng kiểm soát, xử lý với các phương tiện vận chuyển hành khách và xe container trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Với mục đích là giảm thiểu tai nạn giao thông, kéo giảm tai nạn giao thông.
Mặc dù triển khai đồng bộ nhiều biện pháp nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Tuy nhiên, tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh vẫn còn diễn biến phức tạp trong 10 tháng năm.
2023, giảm tiêu chí so với cùng kỳ năm ngoái, giảm 3 về số vụ, số người chết giảm 1.
vẫn còn xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng, làm chết 8 người, bị thương 3 người.
Đồng thời với đó, từ giờ đến cuối năm, chúng tôi tiếp tục tham mưu cho lãnh đạo tỉnh.
Công an tỉnh để ra quân quyết liệt chỉ đạo với mục đích là tiếp tục kéo giảm tai nạn giao thông.
Đảm bảo an toàn tốt nhất cho người dân đi lại trong các kỳ nghỉ lễ và dịp Tết Nguyên đán.
Thời điểm cuối năm.
Tết Nguyên đán, tình hình giao thông sẽ diễn biến khó lường.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng thì rất cần ý thức.
Nhận thức chấp hành của người tham gia giao thông, qua đó sẽ góp phần giúp tai nạn giao thông được kéo giảm.